Đấu tranh với tội phạm ma túy là cuộc chiến không ngừng nghỉ.
Mặc dù công an các đơn vị địa phương đã vào cuộc mạnh mẽ.
Nhưng một số đối tượng tội phạm vẫn tìm mọi cách để hoạt động.
Với thủ đoạn ngày càng tinh vi táo bạo.
Khiến cuộc chiến với loại tội phạm này vẫn chưa bao giờ hết nóng.
Chính vì vậy, việc tập trung triệt phá toàn bộ đường dây tụ điểm ổ nhóm.
Ngay từ khi mới hình thành, chủ động ngăn chặn ma túy từ sớm từ xa.
Là cách làm hiệu quả đẩy lùi tội phạm ma túy.
Góp phần bảo vệ cuộc sống bình yên của người dân. Sau đây mời quý vị theo dõi ghi nhận vừa được thực.
Dù có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Nhưng chứng nào tật ấy.
Mới đây, Lưu Ngọc Thắng, 33 tuổi, trú tại huyện Định Quán.
Đã bị công an huyện Trảng Bom bắt quả tang.
Đang tàng trữ trái phép chất ma túy tại nhà trọ ở ấp Hòa Bình, xã Giang Điền.
Thu giữ một gói ni lông chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá.
Giờ đây, Thắng phải đối diện với bản án nghiêm khắc với hành vi tái diễn của mình.
Điều đáng nói, không chỉ riêng Thắng mà tội phạm ma túy.
Đều nhận thức rõ hành vi của mình là vi phạm pháp luật.
Nhưng vẫn cố tình vi phạm.
Tôi đang ngồi ở phòng trọ ở ấp Hòa Bình, xã Giang Điền thì lực lượng công an đến kiểm tra, thì trong người bên cạnh tôi có một gói ma túy đá và một bộ ma túy đá tôi mua về để sử dụng. Sau khi nhậu xong, tôi cùng nhóm bạn đi sử dụng ma túy. Tôi có bỏ ra.
Từ đầu năm đến nay, Công an huyện Trảng Bom đã phát hiện triệt phá 46 vụ.
Liên quan đến mua bán, tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ hơn 740 gam ma túy tổng hợp, 1,2 gam heroin và nhiều dụng cụ.
Liên quan đến việc mua bán sử dụng ma túy.
Qua điều tra, công an huyện đã ra quyết định khởi tố 41 vụ, 58 bị can.
Chuyển phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy 2 vụ 2 bị can.
Ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 19 đối tượng với số tiền hơn 18 triệu đồng.
Số còn lại đang tiến hành điều tra. Để đảm bảo công tác an ninh trật tự chung trên địa bàn cũng như là.
qua điều tra công an huyện đã ra quyết định khởi tố bốn mươi một vụ một bị can
Đã chủ động xây dựng kế hoạch, phối hợp với các phòng nghiệp vụ của công an tỉnh, các đơn vị địa phương giáp ranh như công an Vĩnh Cửu, công an Thống Nhất, công an Long Thành, công an Biên Hòa để chủ động tuần tra, trao đổi thông tin, tiến hành triệt xóa, phối hợp triệt xóa những tụ điểm tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy. Bên cạnh đó.
Công tác quản lý người nghiện trên địa bàn của các xã cũng được công an huyện quan tâm chỉ đạo.
Ma túy vẫn len lỏi vào từng ngõ ngách của đời sống xã hội, gây ra nhiều hệ lụy về mọi mặt.
Trong cuộc chiến không khoan nhượng này, ngoài sự nỗ lực của lực lượng công an.
Rất cần sự chung sức chung lòng của cả cộng đồng để từng bước đẩy lùi tội phạm ma túy ra khỏi đời sống xã hội.
Thêm một thông tin bắt giữ tội phạm ma túy tại Lạng Sơn.
Khi kiểm tra hành chính quán cà phê Chiêu Linh tại đường Hùng Vương, phường Chi Lăng.
Công an thành phố Lạng Sơn phối hợp với công an phường Chi Lăng đã phát hiện một nam thanh niên đang ngồi trong quán.
Có túi thảo mộc khô có chứa chất ma túy.
Nam thanh niên khai tên Nông Ngọc Quyết, sinh năm 2002, trú tại huyện Bình Gia.
Túi thảo mộc khô trên là ma túy cần sa, Quyết mang theo để có ai hỏi mua thì bán kiếm lời.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Quyết tại nhà nghỉ 88 đường Văn Vỉ, phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn.
Tổ công tác phát hiện thu giữ trong phòng của một đối tượng bình thủy tinh và một bát nhựa.
Bên trong có chứa ma túy cần sa và một cân tiểu ly điện tử.
Tại Nghệ An, một đối tượng chuyên đi xe mô tô phân khối lớn thực hiện nhiều vụ cướp giật trên địa bàn.
Đã bị công an huyện Nghi Lộc bắt thành công.
Với thủ đoạn là che kín biển số xe, luôn lưu động trên các tuyến đường.
Và thực hiện các vụ cướp giật trong các thời điểm khác nhau.
Trong gần 2 tháng qua, Nguyễn Cảnh Phượng, 35 tuổi, trú tại huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Đã thực hiện 6 vụ cướp giật tài sản với tổng giá trị tài sản gần 100 triệu đồng.
Được biết Phượng đã có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Và hiện cơ quan công an đã thu giữ chiếc mô tô mà Phượng dùng để gây án và một số tăng vật có liên quan.
Liên quan đến vụ việc hai cô gái tử vong tại hồ Iaconop, thị trấn Iaconop, huyện Iaka.
Cơ quan chức năng huyện Iak tỉnh Đắk Lắk cho biết vẫn đang điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Theo thông tin ban đầu vào đêm ngày 6 tháng 8.
Hai cô gái là Lưu Thị Bảo Yến, 19 tuổi, trú tại xã Ia Tuyết và Lưu Thị Thương, 19 tuổi, trú tại xã Cư Giang, huyện Ia Ca.
Rủ nhau cùng đi chơi.
Cho đến khoảng 22 giờ cùng ngày, gia đình không thấy hai con trở về nên đã báo cho lực lượng chức năng.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đắk Lắk.
Cùng các lực lượng chức năng và người dân đã tổ chức tìm kiếm.
Cho đến khoảng 6 giờ sáng ngày hôm nay, lực lượng chức năng và người dân đã tìm thấy thi thể của chị Yến tại hồ Iaconop.
Tiếp đó tìm thấy thi thể của chị Thương vào lúc 10 giờ 30 phút cùng ngày cũng tại hồ Iaconop.
Hiện lực lượng chức năng đã bàn giao thi thể của hai nạn nhân cho gia đình lo mai táng và đang xác minh làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Một đường dây kêu gọi huy động đầu tư vào sàn Forex FVP Trade, ủy thác đầu tư tiền ảo trên địa bàn huyện Bố Trạch.
Vừa bị lực lượng chức năng triệt phá.
Và đây là một sàn giao dịch tập trung vào ngoại hối, kim loại, hàng hóa, chỉ số, CFD là giao dịch cá nhân ký hợp đồng với một nhà môi giới.
Và tiền điện tử, tất cả những yếu tố giao dịch này đều chưa được cấp phép tại Việt Nam.
Nhiều nạn nhân đã tham gia và thiệt hại hàng tỷ đồng.
Liên quan đến đường dây này, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bố Trạch vừa quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam 3 tháng để phục vụ công tác điều tra đối với Nguyễn Thị Lệ Nhi.
Sinh năm 1984, trú tại huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Văn phòng đại diện của FVP Trade tại Quảng Bình được đặt tại thị trấn Hoàn Lão, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Do Nguyễn Thị Lệ Nhi đứng đầu cùng với 5 nhân viên cấp dưới tiến hành mời chào, hướng dẫn tư vấn các nhà đầu tư.
Mở tài khoản, nộp tiền vào rồi ủy quyền cho các chuyên gia của FVV Trade đầu tư forex.
Để nhà đầu tư được hưởng lợi nhuận từ 6 đến 10% một tháng, thậm chí là có thể lên tới 14% một tháng, tương đương là 168% một năm.
Lợi nhuận phần trăm càng cao khi mà nhà đầu tư mời chào được nhiều người mới tham gia.
Tuy nhiên cho đến nay thì sàn FVP Trade tạm ngừng giao dịch, việc nạp rút tiền đều không thực hiện được và đóng băng toàn bộ tài sản.
Xóa bỏ dữ liệu nhằm chiếm đoạt tài sản của các nhà đầu tư.
bước đầu cơ quan công an xác định thông qua văn phòng fvp trade tại quảng bình có hai trăm hai mươi năm tài khoản tham gia
của fvp trade
cơ quan công an xác định thông qua văn phòng fvp trade tại quảng bình có hai trăm hai mươi năm tài khoản tham gia của các nhà đầu tư
Với tổng số tiền hơn 16 tỷ đồng, công an huyện đã làm rõ 9 nhà đầu tư thiệt hại với số tiền hơn 1,3 tỷ đồng.
Khám xét khẩn cấp văn phòng của FVP Trade tại Quảng Bình, lực lượng công an đã thu giữ 3 máy tính xách tay.
Sáu điện thoại di động, 6 sổ tay, 99 giấy nộp tiền mặt, một bộ máy chiếu, một camera, một tập tài liệu liên quan đến hoạt động của văn phòng FPT Trade.
Chi cục Hải quan cửa khẩu Lao Bảo, Cục Hải quan Quảng Trị vừa chủ trì phối hợp với lực lượng chức năng triệt phá một đường dây vận chuyển ma túy từ Lào vào Việt Nam qua địa bàn biên giới tỉnh Quảng Trị, thu giữ 8 bánh ma túy và 2 kg nghi là ma túy đá.
Cụ thể vào ngày 1 tháng 8 tại khu vực kiểm tra phương tiện nhập cảnh cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, Chi cục Hải quan cửa khẩu Lao Bảo đã kiểm tra phương tiện ô tô vận chuyển hành khách có biển kiểm soát Lào do.
Công Minh ở tỉnh Thừa Thiên Huế điều khiển. Qua kiểm tra bằng hệ thống máy soi hành lý, lực lượng hải quan phát hiện trong một thùng hàng quạt gió dùng cho ô tô là hàng hóa ký gửi đi thành phố Hồ Chí Minh có cất giấu ma túy.
Lần theo dấu vết của đường dây tội phạm ma túy xuyên quốc gia này, vào ngày 2 tháng 8 tại số nhà 2/17 đường Hồng Hà, phường 2 quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh, Hải quan Quảng Trị phối hợp với các lực lượng đã bắt quả tang Ngô Quốc Hùng, trú tại huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên, đang nhận thùng quạt gió bên trong có chứa 8 bánh heroin.
Tiếp tục đấu tranh và khám xét khẩn cấp, các lực lượng phát hiện thêm đối tượng Nguyễn Hoàng Tùng trú tại quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội, ở phòng 203 của ngôi nhà số 2/17 cùng với 2 kg nghi là ma túy đá.
Lại có thêm một người chiến sĩ công an ngã xuống vì sự bình yên hạnh phúc cho nhân dân. Đó chính là Đại úy Hồ Tấn Dương, sinh năm 1986, Phó đội trưởng đội Cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế và ma túy Công an huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Sự ra đi mãi mãi của anh đã để lại niềm tiếc thương vô hạn cho gia đình, đồng đội và người dân.
khoảng mười giờ ba mươi phút ngày bốn tháng tám năm hai nghìn hai mươi hai

Ngay sau khi nhận được tin báo của nhân dân, phát hiện hai đối tượng trộm cắp tài sản trên xe tải đang dừng đỗ dọc theo tuyến quốc lộ N2B thuộc địa phận xã Bình Thành, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Tổ công tác của công an huyện Lấp Vò gồm 4 đồng chí, trong đó Thượng úy Nguyễn Thanh Danh điều khiển xe máy, chở Đại úy Hồ Tấn Dương nhanh chóng tổ chức truy bắt đối tượng.
Trong quá trình truy đuổi, do hai đối tượng hung hãn, chống trả quyết liệt dẫn đến tai nạn, làm hai đồng chí công an đều bị.
Thương, hai đối tượng đã bị lực lượng công an tóm gọn tại chỗ. Nhưng do bị chấn thương quá nặng nên đại úy Hồ Tấn Dương đã hy sinh trong vòng tay của đồng đội. Đồng chí Hồ Tấn Dương là một cán bộ trẻ rất là năng nổ trong công việc.